Hơn 1.100 học sinh thuộc các cấp mầm non, tiểu học và trung học cơ sở tại xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt lũ quét xảy ra vào đầu tháng 8 vừa qua, đã nô nức đến trường dự ngày khai giảng sớm.
Tạm gác lại những khó khăn vẫn còn chồng chất sau lũ, phụ huynh, học sinh và các giáo viên nơi đây đã cố gắng hết sức.
Để chuẩn bị cho các em một ngày khai giảng trọn vẹn như các bạn ở nơi khác.
Hôm nay, dù con trai vẫn còn đau chân, nhưng chị Cà Thị Thân ở bản Hủy Liếng vẫn cố gắng hết sức để đưa con đến dự ngày khai giảng sớm.
Trong trận lũ quét lịch sử vừa qua, gia đình chị đã bị cuốn trôi hoàn toàn nhà cửa, tài sản cũng theo dòng nước đi mất.
Không những thế, con trai chị là cháu Cà Văn Hạo còn bị đá lăn vào nhà và bị gãy chân.
Năm nay cũng là năm đầu tiên cháu Hạo được đi học.
Nên gia đình đã cố hết sức chạy chữa cho con để kịp đến trường.
Cháu đến để khai giảng kịp cùng các bạn học trong lớp và toàn trường ạ. Rất vui mừng và phấn khởi để cháu được đi học lại. Hôm nay là cháu là năm đi học đầu tiên của cháu, cháu được 4 tuổi rồi ạ. Cùng với gia đình chị Thân sáng nay, hàng trăm phụ huynh ở xã Nậm Păm đã có mặt từ sáng sớm.
Để đưa con em đến dự ngày khai giảng sớm.
Sau một tháng gồng mình lên khắc phục mưa lũ, đến hôm nay hơn 1.100 học sinh vùng rốn lũ Mường La.
Đã được tận hưởng trọn vẹn niềm vui trong ngày khai giảng năm học mới đặc biệt này.
Nhà em bị lũ quét hết, nhưng mà em vẫn cố gắng đến trường, đến lớp để học.
Trong những ngày cận kề năm học mới 2000.
Trận lũ quét lịch sử đã cuốn trôi nhà cửa, tài sản của nhân dân.
Và cơ sở vật chất trang thiết bị của các đơn vị trường trên địa bàn xã Nậm Păm.
Để chuẩn bị cho lễ khai giảng sớm và bắt đầu năm học mới 2015.
Các cán bộ giáo viên ở đây cùng với sự hỗ trợ giúp đỡ của nhiều đơn vị tổ chức.
Đã khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sau một cái thời gian chuẩn bị gần một tháng sau trận lũ lịch sử.
Đến giờ phút này, buổi lễ khai giảng đã thành công rất là tốt đẹp.
Đến giờ phút này là các thầy cô giáo và các em học sinh hoàn toàn yên tâm để bước vào năm học mới.
Và sẵn sàng cho tất cả mọi cái công việc của cái chương trình cũng như là của bậc học.
Cảm thấy rất là phấn khởi, rất là vui khi mà các em được tựu trường.
Với một điều kiện cơ bản nhất và có thể nhất trong cái điều kiện mà vùng lũ như thế này.
Và điều kiện cơ sở vật chất như này, các em được đến trường như này.
Quả thực là niềm vui cho Đảng bộ, cho nhân dân các dân tộc cũng như phụ huynh và các em học sinh của huyện Mường La.
Có thể thấy nỗ lực của chính quyền huyện Mường La và tỉnh Sơn La trong việc khắc phục hậu quả thiên tai.
Đã nhanh chóng ổn định cuộc sống của người dân vùng lũ.
Cũng như việc đảm bảo các điều kiện để học sinh bước vào năm học mới hai nghìn hai mươi.
Với sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, sự chung tay của cả nước, huyện Mường La và các thầy cô giáo.
Các em học sinh sẽ phát huy tinh.
Thần đoàn kết, tiếp tục tâm huyết với sự nghiệp trồng người để gặt hái nhiều thành công trong năm học mới.